các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi còn hai con thơ đang tuổi ăn học. Căn nhà của chị Rơ Ma Pin sập sệ nằm cô đơn một góc làng trong con hẻm nhỏ ở xã Ia Lâu.
Giữa thời tiết tháng 3 nắng như đổ lửa, chị Pin vẫn đi gánh lúa thuê cho hàng xóm.
Nhìn lên bàn thờ con trai, chị Pin gạt nước mắt tâm sự.
Vì cuộc sống khó khăn, chị thường phải đi làm xa nhà nên đã mua xe máy cho con tự đi học, phụ giúp công việc nhà.
Xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, chị rất ân hận, tự trách mình.
Roman T, sinh năm 2006, là con trai của chị L và anh Siêu L.
Do hoàn cảnh khó khăn nên ngoài công việc làm thuê, anh Siêu Lờ tranh thủ mỗi chiều ra sông đánh bắt cá, trang trải cuộc sống.
Trong một lần không may, anh L bị điện giật tử vong, để lại người vợ trẻ cùng con thơ.
Chồng mất, mọi gánh nặng cơm áo gạo tiền đè lên vai chị Pin.
Nhiều năm sau đó, chị Pin đi bước nữa, dọn về sống chung với anh Zơ Khung, sinh năm 1989 và có thêm hai con gái, sinh các năm 2011, 2015.
Chị Pin gạt nước mắt cho biết, lúc đầu anh Khung cũng chịu khó làm ăn, phụ giúp công việc nhà với chị.
Nhưng vì cuộc sống khó khăn nên anh Krun trở nên cọc cằn, hay động tay động chân với chị.
Sau này, anh cũng bỏ đi biệt tăm, mất liên lạc mấy năm nay, để lại ba con một mình chị gồng gánh.
Cuộc sống khó khăn nhưng chị Pin luôn động viên con cố gắng học tập.
Chị Pin thường dậy sớm nấu cơm cho các con rồi lên nương rẫy làm thuê cho người dân trong làng.
Phun thuốc, vác lúa, nhổ mì, chị đều nhận để có tiền nuôi các con. Năm.
Năm 2021, chị Pin mua xe máy dung tích 110 cm khối làm phương tiện đi lại hàng ngày cho con trai cả.
Mỗi lần mẹ đi làm, Tê đều cầm lái, lâu dần thành quen.
Chị Pin kể rằng, từ khi học hết lớp 7, Tê thấy mẹ vất vả nên đã nghỉ học về phụ giúp mẹ.
Khoảng thời gian sau đó, chị bị gai cột sống nên Tê cũng dành mọi việc nặng nhọc làm hết.
Đầu năm 2021, chị mua lại chiếc xe của ông ngoại, giao cho T để đi lại hàng ngày.
Ngày còn sống, Tề giúp mẹ việc nhà và đưa hai em nhỏ đến trường.
Nhưng khi được giao xe, Tê thường cùng bạn bè tập trung đi chơi trên chiếc xe máy của mẹ mua.
Mỗi sáng đi làm, chị Pin đều căn dặn con đi lại cẩn thận.
Bi kịch ập đến gia đình chị vào chiều ngày 25 tháng 10 năm 2023.
Sau cuộc nhậu, Tê điều khiển xe máy chờ hai người bạn.
Không may tông vào xe máy của thanh niên 22 tuổi chạy hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến cho T và ba người còn lại đều tử vong.
Kết luận giám định cho thấy.
Trong máu T có nồng độ cồn 170 mg trên 100 ml.
Thắp nén nhang lên bàn thờ con trai, chị Pin khóc không thành tiếng.
Nhiều tháng nay, chị vẫn dằn vặt bản thân.
Vì buổi chiều định mệnh đó đã không khuyên con trở về nhà nên mới xảy ra cơ sự như vậy.
Từ ngày Tê mất, mọi việc nặng nhọc đều đến tay chị Pin.
Dù mắc bệnh gai cột sống, không thể làm việc nặng.
Song vì hai con gái nhỏ đang tuổi ăn tuổi học, chị đành gắng gượng.
Nỗi đau mất con chưa nguôi, chị Pin lại nhận thông tin.
mình bị truy tố về tội giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Sắp phải hầu tòa, đối mặt với hình phạt tù, chị Pin trăn trở.
Từ khi sinh ra, chị chỉ biết quanh quẩn ở làng, học hành không đến nơi đến chốn.
Nên hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Chị rất ân hận về hành vi của mình.
Điều chị trăn trở là hai con đang tuổi ăn tuổi học sẽ sống như thế nào.
Ai chăm sóc khi chị sắp đối mặt với mức án tù?
Ông Lê Thành Công, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Yalo cho biết.
Xã thường xuyên phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Chư Prong.
Tuyên truyền về an toàn khi tham gia giao thông đường bộ.
Trong dịp lễ Tết, chính quyền đều ra quân tuần tra, xử lý vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, đối với xã vùng sâu như Ia Lâu cũng không thể triệt để do nhận thức của bà con chưa cao.
Gia đình Pin thuộc diện khó khăn khi chồng mất, đang nuôi con nhỏ.
Sau vụ tai nạn, Ủy ban nhân dân xã đã vận động các tổ chức đoàn thể.
Mạnh thường quân hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Đồng thời, đoàn thể thường xuyên đến động viên, làm công tác tư tưởng để chị yên tâm làm việc, nuôi con.
Liên quan đến vụ việc chị Rơ Ma Pin bị truy tố về tội giao cho người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Vậy với tội danh này, chị Pin sẽ đối diện mức phạt nào?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Trong quá trình điều tra, bị can Roman Pin, người giao xe cho con trai, không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, gây ra vụ tai nạn làm 4 người tử vong.
Xảy ra vào năm 2023, đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình thuộc hộ nghèo nên được áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Quy định tại Điều 51 Bộ luật Hình sự.
Về phần ông Zelan Gkun, chồng bị can Zerman Pin, không biết việc bị can mua và giao xe cho con.
Do đó, cơ quan chức năng xác định ông Gurkun không phải là đồng phạm.
Về tội giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Các thanh niên điều khiển xe khi chưa đủ tuổi và gây ra vụ tai nạn đã tử vong.
nên cơ quan điều tra công an huyện Chư Prong không xử lý.
Từ những tình tiết trên, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Chư Prong đã truy tố bị can Roman Pin.
Ra trước Tòa án Nhân dân huyện Chư Prong để xét xử về tội giao xe cho người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, quy định tại điểm A khoảng 3 điều 264.
điều hai trăm sáu mươi bốn bộ luật thình sự
Như vậy, bị can Roman Pin sẽ phải đối mặt với hình phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, hội đồng xét xử sẽ căn cứ vào hồ sơ vụ án.
Quá trình xét hỏi để đưa ra hình thức xử phạt và tình tiết giảm nhẹ.
Đối với bị can Roman Pin theo quy định pháp luật.
Nêu quan điểm về vụ việc này, luật sư Trương Quốc Khỏe.
Trưởng văn phòng luật sư Intera, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo thông tin trên báo chí, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 14 tháng 10.
Tai nạn giao thông liên quan đến học sinh độ tuổi từ 6 đến mười tám tuổi là 881 vụ.
Làm tử vong 490 người, bị thương 827 người.
Trong đó có 737 vụ do thiếu niên học sinh dưới 18 tuổi trực tiếp điều khiển phương tiện.
Liên quan trong vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 378 người, bị thương 658 người.
Tai nạn giao thông liên quan đến học sinh xảy ra hết sức lo ngại khi gần 500 em tử vong mỗi năm.
và hơn 800 em bị thương.
Để lại những hậu quả nặng nề đối với cá nhân các em, gia đình và xã hội.
Theo luật sư Hòe, việc người lớn giao xe cho người chưa đủ tuổi vị thành niên điều khiển.
Tùy theo mức độ hành vi, hậu quả xảy ra, người giao xe ngoài việc có thể phải bồi thường dân sự.
Còn bị xử phạt hành chính hoặc xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, theo quy định tại khoản 5, điều 30 điểm H, khoản 8, điều 30, Nghị định 100/2019 NDCP.
Cha mẹ giao xe hoặc để con chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Và các loại xe tương tự xe mô tô tham gia giao thông sẽ bị phạt tiền từ 800.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với ô tô thì phạt tiền từ 4 triệu đồng đến 6 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 264 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Về tội giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Cha mẹ mà giao xe cho con chưa đủ tuổi điều khiển, gây thiệt hại cho người khác.
Làm người tử vong, gây thương tích hoặc gây tổn thương sức khỏe cho người khác.
Gây thiệt hại về tài sản.
Thì có thể bị phạt tiền hoặc bị phạt cải tạo không giam giữ đến cao nhất 7 năm tù.
Ngoài ra, theo luật sư Hòe, việc cha mẹ tự nguyện hoặc bỏ mặc con chưa đủ tuổi điều khiển xe máy.
Ô tô để tham gia giao thông rồi gây hậu quả nghiêm trọng thì phải chịu trách nhiệm theo luật hình sự.
Thực tế, bố mẹ có thể sử dụng biện pháp khác để ngăn cấm.
Không cho con chưa đủ điều kiện sử dụng xe máy, ô tô để tham gia giao thông như khóa xe lại, cất chìa khóa.
Để tránh những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng như trên.
Hạn chế các vụ việc học sinh, người chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô.
Chưa có giấy phép lái xe, điều khiển phương tiện gây tai nạn.
Luật sư Huệ cho rằng các cơ sở giáo dục, trường học cần phối hợp với cha mẹ học sinh.
Thường xuyên nhắc nhở, giáo dục con em mình tự giác chấp hành quy tắc giao thông, quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các trường học cũng cần phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Tăng cường tổ chức tuyên truyền và hướng dẫn học sinh kỹ năng tham gia giao thông an toàn với xe máy điện, xe đạp điện, xe đạp.
Đặc biệt, các bậc phụ huynh cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Thường xuyên theo dõi, nhắc nhở các con em mình chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Uốn nắn, ngăn chặn ngay từ đầu các hành vi vi phạm, không buông lỏng quản lý, phó mặc con cho nhà trường và cơ quan chức năng.
Bởi trên hết, sự quan tâm, giáo dục của phụ huynh sẽ đảm bảo sức khỏe và tính mạng của chính con em mình và những người tham gia giao thông khác.
Qua vụ việc đau lòng trên, lực lượng công an khuyến cáo các bậc phụ huynh tuyệt đối không giao phương tiện cho con em mình khi chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Ngoài ra, phụ huynh cần giám sát chặt chẽ con em mình trong việc tham gia giao thông, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.